Liên quan đến các vấn đề được các trưởng ngành y tế và văn hóa đăng đàn trả lời hôm nay.
Truyền hình Nhân dân cũng xin ghi nhận một số ý kiến cử tri trong cả nước.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hy vọng của nhân dân sau những cái lần mà ý kiến của đại biểu Quốc hội và phản ánh đó là ý kiến của cử tri.
Thì Bộ trưởng sẽ tiếp thu và làm tốt hơn.
Tuy rằng sắp đến đây thì thuốc thì các cái tiền dịch vụ y tế nó cũng tăng.
Thì đó là cái mong muốn, thì mong nhà nước với mong ngành làm sao có cái điều chỉnh để đáp ứng được cái tình hình chung.
Đời sống thu nhập chung của các tầng lớp dân cư để mà đảm bảo được cái sức khỏe của nhân dân.
Thì đó là cái kỳ vọng của nhân dân.
Để nâng cao chất lượng tuyến y tế cơ sở, không phải là chúng ta chỉ đầu tư về mặt cơ sở vật chất là được.
Yếu tố quan trọng nhất là con người.
Mà muốn có con người thì chúng ta phải cho nhân viên đi học, học về chuyên môn để nâng cao trình độ.
Tức là những người.
Mà đã học rồi thì cũng phải tái tập huấn để bổ sung thêm nghiệp vụ.
Và đặc biệt là người ta phải học ngoại ngữ.
Bởi vì những cái trang thiết bị hay là phương tiện vi tính hiện nay sử dụng thì đều có cái yêu cầu về ngoại ngữ nhất định.
Chúng ta phải có những cái chế độ đãi ngộ đặc biệt cho tuyến y tế cơ sở.
Vì tuyến y tế cơ sở là tuyến gần dân nhất.
Và ở nơi đó người ta hàng ngày phải tiếp xúc, phải va chạm với lại một lượng bệnh nhân.
Và những cái bệnh mà không thuộc chuyên khoa của họ.

Trong lúc đó thì nhạc mới rồi thì các cái mặt bằng thế giới nó phát triển rồi.
Nhưng mà cái văn hóa truyền thống của dân tộc ta phải bảo tồn.
Phải phát huy cái bản sắc, phải giữ vững.
Theo tôi, tôi nghĩ đó là quan trọng.
Và Bộ trưởng cũng như chúng tôi cũng cố gắng.
Mỗi vùng miền đều có cái nét văn hóa riêng của mình cả.
Và đất nước của mình đó là một cái không thể làm mất cái văn hóa của mình được.